Theo Bộ Tài chính, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu POG đến hết quý 4 năm 2021 là 898,582 tỷ đồng.
Tổng số trích quỹ BOG trong quý 4 năm 2021 là 739,685 tỷ đồng.
Thời gian qua, quỹ POG là công cụ chủ yếu để nhà điều hành quản lý giá xăng dầu.
Trong bối cảnh giá thế giới liên tục tăng cao.
Nhà điều hành cho biết nếu không sử dụng quỹ POG, giá xăng dầu sẽ tăng tới hơn 1.200 đồng một lít.